Bảo Trân kính chào quý vị khán giả.
Thưa quý vị, Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai vừa có công văn gửi các cơ quan, sở ban ngành.
Các doanh nghiệp và Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố trong tỉnh về việc tăng cường tuyên truyền.
Đấu tranh phòng ngừa hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Theo đó, công văn nêu rõ, trong thời gian qua, tình hình tội phạm sử dụng không gian mạng.
Thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản diễn biến phức tạp, gây thiệt hại lớn cho người dân.
Gây bức xúc trong dư luận xã hội, làm ảnh hưởng đến tình hình an ninh trật tự và đời sống người dân.
Tỉnh Đồng Nai đề nghị các cơ quan, sở ban ngành, các địa phương phổ biến quán triệt đến toàn thể cán bộ.
Đảng viên, công chức người lao động và nhân dân khi tham gia các hoạt động trên môi trường mạng.
Phải nâng cao tinh thần cảnh giác, thường xuyên tìm hiểu các phương thức thu đoạn hoạt động của tội phạm này.
Trên các phương tiện thông tin đại chúng, trang thông tin chính thống của địa phương và lực lượng công an.
Trước đó, thông tin về việc bà Nguyễn Thị Giang Hương, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai.
Bị mất hơn 100 tỷ đồng trong tài khoản gây xôn xao dư luận.
Các nhóm lừa đảo công nghệ cao đã liên hệ và yêu cầu bà Hương mở tài khoản.
Sau đó bà Hương huy động tiền từ người thân bạn bè nạp vào tài khoản.
Bằng nhiều cách khác nhau, nhóm lừa đảo đã rút tiền từ tài khoản của bà Hương với số tiền trên.
Hiện vụ việc đang được công an xác minh làm rõ.
Như đã thông tin, cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hồ Chí Minh đã kết luận điều tra.
Đề nghị truy tố 254 bị can với 11 nhóm tội danh do sai phạm liên quan đến đăng kiểm.
Kết luận điều tra xác định hai bị can nguyên là Cục trưởng Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Là Trần Kỳ Hình, 63 tuổi, quê Nam Định và Đặng Việt Hà, 52 tuổi, quê Hà Nam.
Được xác định đã nhiều lần nhận hối lộ từ cấp dưới và các trung tâm đăng kiểm ngay tại phòng làm việc.
Theo kết luận, ông Trần Văn Chủ với vai trò giám đốc trung tâm đăng kiểm 5003V.
Nhằm tăng thêm thu nhập cho nhân viên và có kinh phí để ngoại giao.
Chung chi cho lãnh đạo Cục Đăng kiểm Việt Nam.
Ông chủ đã có chủ trương nhận tiền hối lộ để bỏ qua lỗi của phương tiện khi đến kiểm định.
Số tiền nhận hối lộ được, ông chủ đưa nhiều lần cho ông Trần Kỳ Hình với tổng số tiền 80 triệu đồng.
Từ tháng 4 năm 2022 đến tháng 10 năm 2022.
Do ông Đặng Việt Hà lên cục trưởng và chủ phải đưa cho Hà mỗi tháng 30 triệu đồng.
Tổng số tiền của chủ đã đưa cho Hà là 180 triệu đồng.
Còn ông Nguyễn Đình Quân, giám đốc trung tâm 5005V.
Là người đưa chủ trương để nhận hối lộ và thực hiện ăn chia thu lợi bất chính với tổng số tiền 37,9 tỷ đồng.
Trong đó Quân được chia 3 tỷ đồng từ năm 2015 đến tháng 5 năm hai nghìn.
Số tiền này, Quân đưa hối lộ hàng tháng cho Trần Kỳ Hình 1,4 tỷ đồng.
Khi Đặng Việt Hà lên làm cục trưởng thì số tiền đưa hối lộ hàng tháng cho ông Hà vẫn giống như ông Hình.
Ngày 31 tháng 7 năm 2021.
Ông Hình về hưu.
Khi ông Đặng Việt Hà lên giữ chức Cục trưởng Cục Đăng kiểm.
Thì tháng 12 năm 2021.
Ông Nguyễn Trọng Vĩnh, giám đốc trung tâm 5015D.
Ra gặp ông Hà đưa hối lộ số tiền 100 triệu đồng.
Chúc mừng lên chức cục trưởng.
Và thỏa thuận số tiền hối lộ mỗi tháng là 20 triệu đồng.
Ngoài ra, một số trung tâm đăng kiểm khác cũng đưa cho hai cựu cục trưởng này.
Từ 30 đến 50 triệu đồng mỗi tháng để hoạt động yên ổn.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự trong nước đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã mở phiên tòa xét xử.
Sơ thẩm công khai vụ án phá hoại chính sách đoàn kết.
Xảy ra tại huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Bị cáo trong vụ án này là Ykrek Bia, tên thường gọi là Amawon.
Sinh năm 1978 ở buôn Cơ Nia 2, xã Gia Ba, huyện Buôn Đôn, tỉnh Đắk Lắk.
Theo cáo trạng, vào tháng 8 năm 2024.
Bị cáo Ygrec Bia đã từng bị Tòa Nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Tuyên án 8 năm tù giam về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Đến tháng 10 năm 2011, chấp hành án xong được trở về địa phương.
Nhưng Ycret Bia không chịu tu trí hoàn lương.
Mà từ năm 2012 đến đầu năm 2023.
Ykrek Bia đã tham gia vào tổ chức phản động Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Nghe theo sự chỉ đạo, kích động, xúi dục của Yihin và Aga.
Là hai đối tượng phản động Phun Rô lưu vong đang ở Mỹ.
Trong đó, Aga là đối tượng đang bị truy nã quốc tế.
Với chức vụ được các đối tượng phản động bên ngoài tự phong cho.
Là phó ban điều hành Hội Thánh Tin Lành Đấng Christ Tây Nguyên.
Ycret Bia đã lôi kéo một số đối tượng khác trong nội địa.
Tiến hành những âm mưu, hoạt động phá hoại chính sách đoàn kết.
Tham gia tổ chức hàng trăm buổi hội họp.
Tập huấn trực tuyến với các đối tượng phun rô lưu vong bên ngoài.
Để nhận sự chỉ đạo và đi thu thập những thông tin, hình ảnh, tài liệu một chiều, sai sự thật.
Sau đó gửi ra bên ngoài nhằm xuyên tạc kích động.
Gây chia rẽ những người dân với chính quyền và lực lượng vũ trang.
Gây chia rẽ giữa người dân theo các tôn giáo khác nhau.
Một số đối tượng còn có hành vi trực tiếp lôi kéo phát triển mạng lưới cơ sở.
Theo chỉ đạo của Phun Rô Lưu Vong để hoạt động trái phép.
Tại phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai vào ngày 28 tháng 3.
Bị cáo Ygrec Bia đã thừa nhận toàn bộ những hành vi tái phạm tội của mình.
Từ năm 2012 cho đến đầu năm 2023.
Kết thúc phiên xét xử sơ thẩm.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt 13 năm tù.
Về tội phá hoại chính sách đoàn kết đối với bị cáo Ycret Bia.
Phiên tòa xét xử sơ thẩm công khai và bản án đối với bị cáo Ycret Bia.
Đã thể hiện được sự nghiêm minh, khoan hồng của pháp luật nhà nước Việt Nam.
Được dư luận nhân dân ở địa phương rất đồng tình.
Đây cũng là lời cảnh tỉnh đến các đối tượng phản động phun rô.
Đang có âm mưu lợi dụng những vỏ bọc tôn giáo giả tạo.
Lợi dụng những vấn đề nhạy cảm để xuyên tạc, kích động.
Phá hoại chính sách đại đoàn kết dân tộc.
Chống phá Đảng, nhà nước, đi ngược lại lợi ích và truyền thống dân tộc Việt Nam.
Công ty Cổ phần Đầu tư Thương mại và Bất động sản Thăng Long, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Phúc và các đơn vị địa phương liên quan, vào ngày hôm qua 27 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố và bắt tạm giam đối với hai lãnh đạo, nguyên lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ngãi về hành vi nhận hối lộ. Đó là ông Lê Viết Chữ, nguyên Phó Chủ tịch, nguyên Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi.
Và ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan công an xác định trong quá trình thực hiện nhiệm vụ.
Hai bị can đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Phúc Sơn.
Để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp của Hậu trúng thầu thi công tuyến chính dự án.
Đường bờ sông đường bờ Nam sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi và dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quy định và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền trên 35 tỷ đồng.
Huỳnh Thắng, chú huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long.
Khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Từ tháng 2 đến tháng 11 năm 2023, Huỳnh Thắng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên.
Vàng bạc trang sức Huỳnh Thắng đã đưa ra nhiều thông tin gian dối là công ty của Thắng.
Được phép xuất khẩu vàng ra nước ngoài để tuyển cơ sở thợ gia công vàng nữ trang 18K.
Với điều kiện công ty Huỳnh Thắng sẽ giữ lại 30% vàng trên tổng số lượng vàng mà cơ sở giao.
Và cam kết.
Hoàn lại số vàng trong thời gian một tháng.
Tuy nhiên khi nhận vàng, Thắng chỉ đạo nhân viên nấu lại toàn bộ vàng của 15 cơ sở thợ gửi.
Thành vàng khối với tổng số lượng là gần 987 lượng vàng 18K, tương đương với giá trị hơn 35 tỷ đồng.
Và chiếm đoạt sử dụng cá nhân.
Công an tỉnh Vĩnh Long thông báo tìm bị hại của công ty Huỳnh Thắng để cung cấp hồ sơ.
Tài liệu liên quan phục vụ điều tra làm rõ vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
Lợi dụng việc đời sống khó khăn.
Và nhận thức còn có phần hạn chế của người dân vùng cao.
Các đối tượng phạm tội đã rụ rỗ người dân nơi đây đi lao động ở nước ngoài.
Nhưng thực chất là các đường dây mua bán người rồi sau đó họ bị ép buộc đánh đập ở nước ngoài.
Và qua thực tế đấu tranh, Công an tỉnh Điện Biên đã khuyên cáo người dân không nên tin.
Và ngay theo những lời rụ rỗ lôi kéo vào các đường dây lao động bất hợp pháp.
Với chiêu trò việc nhẹ lương cao, Lương Thị Vận đã đưa một số người trên địa bàn huyện Tuần Giáo.
Tỉnh Điện Biên sang Thái Lan làm việc.
Song thực tế là đưa vào các đặc khu kinh tế tại Lào và Myanmar.
Phối hợp với công an 6 tỉnh Bắc Lào đã giải cứu thành công 81 nạn nhân.
Trong đó đã đưa 48 nạn nhân từ các đặc khu kinh tế tại Lào và Myanmar.
Chúng thường lợi dụng nhu cầu tìm việc làm, đặc biệt là dịp cuối năm để săn mồi.
Khi con mồi sập bẫy, chúng đưa người bị lừa ra nước ngoài.
Sau đó đưa vào các đặc khu để thực hiện các hành vi lừa đảo trên không gian mạng.
Hoặc làm mại dâm, thậm chí bán sang nước thứ ba.
ngoài công tác đấu tranh của lực lượng công an mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác

Điện hoặc là có thể là bị chuyển giao bán cho công ty khác.
Ngoài công tác đấu tranh của lực lượng công an, mỗi người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác.
Hãy nghĩ trước, bước sau, vì đó là thông điệp hữu ích để người dân cân nhắc trước tương lai, vận mệnh của mình, của người thân, tránh bị hủy hoại tương lai bởi tội phạm mua bán người. Với hành vi không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông, bỏ chạy ngược chiều, lái xe Nguyễn Trọng Dũng, trú thành phố Hạ Long, điều khiển xe ô tô mang biển kiểm soát 14A73619 đã bị phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ninh triệu tập để xử lý theo quy định. Cụ thể vào tối ngày hôm qua 27 tháng 3 tại km 106+700 trên quốc lộ 18.
Tổ công tác ra tín hiệu dừng phương tiện, yêu cầu các phương tiện đi vào làn đường có đặt nấm để kiểm tra nồng độ cồn.
Bất ngờ xe ô tô con biển kiểm soát 14A 73619 không chấp hành hiệu lệnh của cảnh sát giao thông.
Quay đầu tăng ga bỏ chạy ngược chiều trên đoạn đường có biển cấm đi ngược chiều.
Gây nguy hiểm trực tiếp cho người và phương tiện cùng tham gia giao thông và cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 đã phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Xác minh thông tin phương tiện và làm thông báo triệu tập lái xe vi phạm.
Làm việc tại đội cảnh sát giao thông đường bộ số 2 vào sáng ngày hôm nay.
Lái xe vi phạm Nguyễn Trọng Dũng đã thừa nhận các hành vi vi phạm của mình.
Qua test nhanh, lái xe vi phạm âm tính với chất ma túy và trong cơ thể không có cồn.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục hoàn thiện hồ sơ để xử lý theo quy định.
Giá xăng dầu mới được Liên Bộ Công Thương Tài chính thông báo điều chỉnh áp dụng từ 15 h chiều nay ngày 28 tháng 3.
Theo đó, giá xăng E5 RON 92 được điều chỉnh tăng 410 đồng một lít so với kỳ điều hành trước.
Giá bán mới không cao hơn 23.620 đồng một lít. Giá xăng RON 953 tăng 530 đồng một lít so với giá bán lẻ kỳ trước.
Trong kỳ điều chỉnh lần này, giá dầu diesel 0.05 S giảm 320 đồng một lít, giá dầu hỏa giảm 390 đồng một lít so với giá bán lẻ hiện hành.
Trong khi đó, giá dầu mazut 180 cst 3.5 S kỳ này tăng 50 đồng một kg so với kỳ trước.
Giá bán mới là 17.140 đồng một kg.
Tính từ đầu năm đến nay, cơ quan điều hành đã thực hiện 13 kỳ điều chỉnh giá xăng dầu.
Trong đó có 8 kỳ tăng đồng loạt, 4 kỳ giảm giá, một kỳ giảm giá xăng tăng giá dầu.
Liên quan tới vụ án xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn Phúc Sơn.
Công ty cổ phần đầu tư thương mại và bất động sản Thăng Long, tỉnh Quảng Ngãi, tỉnh Vĩnh Phúc và các đơn vị địa phương liên quan.
Ngày hôm qua, ngày 27 tháng 3, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố và bắt tạm giam đối với hai lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo tỉnh Vĩnh Phúc và Quảng Ngãi về hành vi nhận hối lộ.
Đó là ông Lê Viết Chữ, nguyên Phó Chủ tịch, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, nguyên Bí thư Tỉnh ủy tỉnh Quảng Ngãi.
Và ông Phạm Hoàng Anh, Phó Bí thư Thường trực Tỉnh ủy, nguyên Giám đốc Sở Xây dựng tỉnh Vĩnh Phúc.
Cơ quan công an xác định trong quá trình thực hiện nhiệm vụ, hai bị can đã nhận tiền của Nguyễn Văn Hậu.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Phúc Sơn để tạo điều kiện cho các doanh nghiệp của Hậu trúng thầu.
Thi công tuyến chính dự án đường bờ Nam sông Trà Khúc, tỉnh Quảng Ngãi và dự án chợ đầu mối Vĩnh Tường, tỉnh Vĩnh Phúc.
Sau khi Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao phê chuẩn, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành các quyết định.
Và lệnh nêu trên theo đúng quy định của pháp luật.
Lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền trên 35 tỷ đồng, Huỳnh Thắng trú tại huyện Châu Thành, tỉnh Đồng Tháp.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam.
Từ tháng 2 đến tháng 11 năm 2023, Huỳnh Thắng, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên vàng bạc trang sức Huỳnh Thắng.
Đã đưa ra nhiều thông tin gian dối là công ty của Thắng được phép xuất khẩu vàng ra nước ngoài để tuyển cơ sở thợ gia công vàng nữ trang 18K.
Với điều kiện công ty Huỳnh Thắng sẽ giữ lại 30% vàng trên tổng số lượng vàng mà cơ sở thợ giao và cam kết hoàn lại số vàng trong thời gian một tháng.
Tuy nhiên khi nhận vàng, Thắng đã chỉ đạo nhân viên nấu lại.
Toàn bộ vàng của 15 cơ sở thợ gửi thành vàng khối với tổng số lượng là gần 987 lượng vàng 18K.
Tương đương với giá trị là hơn 35 tỷ đồng và chiếm đoạt sử dụng cá nhân.
Công an tỉnh Vĩnh Long thông báo tìm bị hại của công ty Huỳnh Thắng để cung cấp hồ sơ tài liệu liên quan phục vụ điều tra làm rõ vụ án, xử lý theo quy định của pháp luật.
Dùng thủ đoạn hoán đổi tiền khi mua đồ ở các tiệm hóa nhằm chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng đã bị công an huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp bắt giữ để xử lý.
Ngày 24 tháng 3, Công an xã Tân Mỹ, huyện Thanh Bình đã bắt quả tang Trần Thị Ngon và Dương Thị Diễm cùng trú tại huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Vào tiệm tạp hóa đổi hai tờ tiền mệnh giá là 500.000 đồng.
Sau khi cầm tiền, lợi dụng chủ tiệm không để ý, các đối tượng đã đánh cháo bằng tờ tiền mệnh giá nhỏ hơn.
Trước đó vào tháng 10 năm 2023, hai đối tượng đã từng bị xử phạt.
Vi phạm hành chính về hành vi dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tài sản của người khác.
Thưa quý vị, mới đây cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bị can bắt tạm giam ông Nguyễn Ngọc Thủy.
Chủ tịch công ty giáo dục e group về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Vậy Nguyễn Ngọc Thủy hay còn gọi là Shark Thủy đã sử dụng những thủ đoạn như thế nào?
Để dụ tiền.
Lừa của hàng nhiều người dân với số tiền lên tới hàng trăm tỷ đồng.
Thì mời quý vị và các bạn cùng chúng tôi tìm hiểu trong tiêu điểm kinh tế ngày hôm nay.
Những nạn nhân của ông Nguyễn Ngọc Thủy, Chủ tịch công ty giáo dục E Group.
Người ít thì 1-2 tỷ, người nhiều lên đến 5-7 tỷ đồng.
Đã bị lừa đầu tư bằng cách mua cổ phần của công ty giáo dục E Group.
Sắc Thủy thì lên chương trình Shark Tank thì tôi cũng rất là tôn trọng.
Và tôi nghĩ là với một cái doanh nghiệp làm ăn nổi tiếng.
Từ trong Nam ra ngoài Bắc như thế.
Có hơn 200 cơ sở tiếng Anh APEC English này.
Thì tôi nghĩ là anh ta có rất là nhiều những cái tư duy này.
Những cái chiến lược phát triển kinh doanh này.
Những cái chuyên môn này, mời những người thầy ở bên Hàn Quốc về định hướng chiến lược chuyên môn này.
Rồi có những cái cơ sở vật chất đẹp to.
Các cháu được tiếp xúc với cái nền hiện đại về giáo dục.
Thế cho nên là.
Sẽ đem lại một cái lợi nhuận.
Đấy, cho nên là để cho tôi là.
À, tôi có thể là tôi có niềm tin.
Tôi đầu tư là do con gái tôi nó mới ra trường.
Thế thì nó lại xin vào làm.
Lại đúng vào một cái công ty con của Sắc Thủy.
Ở số 1 Thái Hà.
Gửi tiền vào.
Một tuần cũng được, một tháng cũng được.
3 tháng kỳ hạn.

Cũng nhận thì cứ một tuần hai tuần.
Thì cứ đúng hạn là tiền lại chuyển vào tài khoản.
Group được Shark Thủy thành lập vào năm 2008.
Là hệ sinh thái của tập đoàn do Thủy điều hành.
Trải rộng nhiều lĩnh vực.
Từ giáo dục đào tạo.
Chăm sóc sức khỏe đến thực phẩm.
Trong đó nổi bật là Apax Holding.
IBC, đứng đầu sau chuỗi trung tâm Anh ngữ APAC Leaders.
Công ty duy nhất được niêm yết.
Và thiết kế nhiều thương vụ đầu tư lớn.
Còn lại, công ty Air Game và công ty Air Capital.
Là đơn vị mà thông qua nó.
Air Group gọi vốn.
Từ năm 2017, Airgame và Air Capital.
Kêu gọi nhà đầu tư thông qua các thỏa thuận hợp tác chiến lược.
Để đổi lấy cổ phần của công ty mẹ E Group.
Theo thỏa thuận.
Nhà đầu tư phải nắm giữ cổ phần này.
Trong một khoảng thời gian.
Thường là một năm.
Đến ngày tất toán.
Phía Air Group cam kết tìm đối tác.
Hoặc trực tiếp mua lại với giá cao hơn lúc bán ra.
Hoặc tặng thêm một số cổ phần nhất định.
Để tái ký thỏa thuận mới.
Tôi gửi thử 100 triệu.
Thì gửi xong gửi 100 thì là.
Cũng một hai ba tuần sau mới có.
cái thỏa thuận hợp tác chiến lược ra đời
Tôi bảo tại sao như này.
Thì bà cô không biết, cô chỉ biết là gửi lãi suất được.
Thực tế là 18% nhưng nó trả 3% trước.
Và 15% là cho theo hợp đồng.
Nó cài bằng cách là bán cho một số cổ phần.
Với mệnh giá là 38.000 đồng.
Ví dụ tôi gửi 100 triệu chia 38 được bao nhiêu cổ phiếu.
Sau tôi gửi một năm thì sau một năm.
Nó bảo nó sẽ cam kết nó mua lại cái cổ phiếu đó.
Với mệnh giá cao.
Hơn là 42.560 đồng.
Trong nội dung hợp đồng thì nói là tôi đầu tư vào.
Nhưng mà tôi hoàn toàn không có quyền gì.
Ở trong đó cả.
Thế thì tôi mới nói là cái nội dung hợp đồng này.
Không bình thường, không ổn.
Và tôi không đồng ý.
Cô ấy bảo là bây giờ đã nộp tiền vào rồi.
Thì cô ấy không cho rút tiền lại.
Thời gian đầu, tính tranh lệch giá cổ phần.
Nhà đầu tư có thể thu lãi từ 20.
giai đoạn hai nghìn mười chín
Sau giảm dần về 17.
vào năm hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi
Và đến năm hai nghìn.
Mức lãi này chỉ còn 14 đến 15% một năm.
Viện hàng trăm lý do.
Công ty Air Group đã dừng việc chi trả.
Khi nạn nhân lên đến con số hàng trăm người.
Thì đến một năm thì tôi đến tôi lấy tiền.
Thì nó bảo là công ty trục trặc.
Chưa có tiền giả.
Đến khi tôi hỏi là tiền của chúng tôi đâu?
Thì nó bảo là.
Mang đầu tư đất.
Dù dừng việc chi trả.
Song tập đoàn này còn tiếp tục.
Dụ dỗ các nhà đầu tư mới.
Với một hình thức khác.
Có tên là hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Nhằm lợi dụng những người dân thiếu hiểu biết.
Về pháp luật.
Trong thời gian đó thì cái trình độ hiểu biết.
Chỉ vì vậy cho nên là tôi cũng chỉ biết rằng.
Đây là một hình thức gửi tiết kiệm.
Có an toàn và có đảm bảo.
Nơi đầu tư là của tập đoàn giáo dục.
Là một trong những cái tập đoàn người ta gọi là.
Mô phạm đấy.
Là rất là an toàn.
Cho nên là tôi đầu tư vào đấy.
Mà không hề nghĩ rằng.
Cái hợp đồng hợp tác kinh doanh.
Cũng là một hình thức lừa đảo.
Vâng ạ, chây ì trả nợ các nhà đầu tư.
Công ty của Nguyễn Ngọc Thủy.
Còn thất hẹn hoàn trả học phí.
Tại các trung tâm Anh ngữ Apex Leaders.
Mắt xích xương sống trong hệ sinh thái của Air Group.
Từ cuối năm 2019 thì.
Chuỗi trung tâm Anh ngữ Apex Leaders.
Bị nhiều phụ huynh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hà Nội, Đắk Lắk, Đà Nẵng.
Khiếu nại đòi hoàn trả hàng tỷ đồng.
Vì chất lượng giảng dạy không như cam kết.
Ôm tiền bỏ rơi khách hàng.
Song nhìn nhận thì ngay từ đầu.
Hệ sinh thái e group bất ổn.
Bởi mô hình hoạt động của các công ty phụ thuộc.
Nhiều vào đòn bẩy tài chính.
Chủ yếu dựa vào nguồn vốn huy động.
Từ các nhà đầu tư để mở thêm nhiều chuỗi giáo dục.
Và trường học rồi lấn sân sang các mảng như là.
Chăm sóc sức khỏe, ẩm thực và đầu tư tài chính.
Theo các chuyên gia thì bản chất hoạt động.
Của công ty này hoàn toàn bất ổn.
Và có dấu hiệu lừa đảo tiền.
Của nhà đầu tư ngay từ đầu.
Trước năm 2019, chuỗi Apac Leader liên tục mở mới.
Mạng lưới hoạt động từ Bắc đến Nam.
Với 130 điểm dạy vào thời Hoàng Kim.
Đến cuối năm 2019, công ty đứng sau là Apac Holding.
Có tổng nợ phải trả là khoảng 1.974 tỷ đồng.
Gấp 2,1 lần vốn chủ sở hữu.
Cuối năm 2022, ông Nguyễn Ngọc Thủy thừa nhận.
Hệ sinh thái gặp khó khăn, bất lợi trên nhiều mặt.
Lớn nhất là dòng tiền.
Song ông Nguyễn Ngọc Thùy lại dùng vốn kêu gọi.
Để rót vào các hoạt động đầu tư chứng khoán.
Tiền số, bất động sản.
thay vì hoạt động kinh doanh cốt lõi.
Đi đôi với những cái hình thức mà kêu gọi góp vốn đầu tư.
Thì thường là cái mô hình Ponzi.
Đó là lấy tiền của.
Cái người góp sau.
Trả cái lợi nhuận và cái vốn cho người góp trước.
Để tạo ra cái uy tín và cái lòng tin.
Và từ đó huy động được một cái lượng vốn rất lớn.
Thì nếu trong trường hợp các cái hợp đồng góp vốn.
Hợp đồng hợp tác đầu tư với các cá nhân này.
Mà đủ có ghi rõ về nội dung mục đích sử dụng tiền.
Mà sau đó các đối tượng này không thực hiện đúng.
Theo cái nội dung hợp đồng.
Thì hoàn toàn có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù ông Thủy từng phủ nhận.
Nói chưa bao giờ đầu tư vào chứng khoán hay tiền số.
Nhưng theo các chuyên gia.
Chỉ cần nhìn báo cáo tài chính của công ty con.
Apac Holding năm hai nghìn mười.
Lần công bố thông tin gần nhất.
Doanh nghiệp này có 100 tỷ đồng trong chứng khoán.
Số tiền này được thuyết minh là cổ phiếu.
Của công ty con E Capital.
Về bất động sản.
Apac Holding từng có kế hoạch rót 300 tỷ đồng.
Trước đó vào năm 2000.
Doanh nghiệp này cũng hợp tác xây dựng, khai thác.
Và phát triển dự án khu nhà ở.
Và dịch vụ đa năng Vũng Áng, tỉnh Hà Tĩnh.
Theo điều 174 Bộ luật Hình sự.
Khi mà đưa ra các cái thông tin gian dối.
Hoặc bằng các thủ đoạn gian dối.
Để nhằm ký hợp đồng hoặc là nhằm huy động vốn.
Mà sau đó chiếm đoạt tài sản của người khác.
Thì nó đã đủ cái yếu tố.
Đã cấu thành cái tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản rồi.
Đối với những cái chế tài xử lý các đối tượng này.
Cần phải nghiêm minh.
Bởi vì hệ lụy của.
Ảnh hưởng đến rất nhiều nhà đầu tư.
Hàng nghìn bị hại hoặc là cái thiệt hại về kinh tế.
Nó không thể đếm xuể.
Thì tôi cho rằng.
Việc chế tài xử lý hiện nay.
Hình sự chúng ta cũng cần phải tăng cường mạnh mẽ hơn.
Để công tác xử lý mang tính chất răn đe.
Và có hiệu quả hơn.
Là chúng ta phải xem xét.
Cái chế tài xử phạt nó đã phù hợp chưa?
Cơ chế quản lý giám sát.
Nó đã phù hợp chưa?
Thì cái này là cái mà các bộ ngành phải rà soát lại.
Và quản lý tốt.
Nhưng rõ ràng là với cái hoạt động quản lý giám sát.
Ngày càng sát hơn của Bộ Công an.
Cùng với các cái cơ quan ban ngành.
Thì đây cũng là một cái tiếng nói rất quan trọng.
Để từ đó chúng ta có thể xây dựng được.
Những cái cơ chế chính sách phù hợp.
Đảm bảo cái quá trình mà hoạt động.
Của các cái hoạt động này nó.
Công khai, minh bạch, dễ quản lý, dễ giám sát.
Và đồng thời có cơ chế giám sát quản lý đầy đủ.
Cũng như có chế tài xử phạt một cách nghiêm minh.
Thì lúc đó nó sẽ giảm thiểu các cái hoạt động mà tội phạm.
Và nó sẽ giảm áp lực cho cơ quan công an.
Ngụy biện nhằm an lòng chủ đầu tư.
Chủ tịch E Group còn xảo ngôn rằng doanh nghiệp này.
Hợp tác thành lập công ty hạ tầng giáo dục.
Mua các trường liên cấp, mua đất để xây dựng khu trải nghiệm.
và nghỉ dưỡng liên quan đến giáo dục.
Bản chất là đầu tư bất động sản phục vụ giáo dục.
Xong, những lời xảo ngôn ấy đã không qua mắt được cơ quan điều tra.
Ngày 22 tháng 3 năm 2024, sau một thời gian dài điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt tạm giam hai đối tượng.
Là Nguyễn Ngọc Thủy, Chủ tịch Hội đồng Quản trị.
Tổng giám đốc công ty cổ phần tập đoàn E Group.
Và Đặng Văn Hiền, trưởng ban quan hệ cổ đông.
Công ty cổ phần đầu tư và phân phối e game.
Cả hai đều bị khởi tố về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.